Các tổ chức quốc tế để điều tra làm rõ các vụ việc. Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, tại Việt Nam từ năm 2016 đến nay, toàn quốc phát hiện xảy ra gần 1.100 vụ với hơn 1.400 đối tượng lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
Các đại biểu tham gia hội thảo đã đánh giá về tình hình mua bán người tại các địa phương, chia sẻ những kinh nghiệm trong quá trình thực hiện phòng chống mua bán người.
Những khó khăn vướng mắc trong quá trình đấu tranh phòng chống mua bán người.
Trên cơ sở đó, các đại biểu đưa ra những giải pháp trong công tác phòng chống mua bán người ra nước ngoài trong thời gian tới.
Trong đó tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động quần chúng, nâng cao nhận thức, hiểu biết pháp luật và sự nguy hại của tội phạm mua bán người.
Các đại biểu cũng cho rằng cần đẩy mạnh các hoạt động hợp tác quốc tế, nhất là với Trung Quốc và các nước trong khu vực về phòng chống mua bán người.
Ngày hôm qua, phiên tòa xét xử 17 bị cáo vụ án đền bù xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La đã tiếp tục diễn ra.
Tại phiên tòa, sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La có ý kiến đối đáp lại ý kiến của các bị cáo và các luật sư trong phần đối đáp lần thứ hai.
Các bị cáo luật sư đều không nhất trí với ý kiến đối đáp của kiểm sát viên, đồng loạt đề nghị kiểm sát viên đối đáp trực tiếp.
Ngày hôm nay, hội đồng xét xử sẽ chính thức tuyên án.
Trong phiên xét xử hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Sơn La đưa ra ý kiến không tiếp tục tranh luận lại ý kiến của các bị cáo, luật sư.
Mặc dù hội đồng xét xử đã yêu cầu hai lần. Kết thúc tranh tụng, được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử vào nghị án.
Các bị cáo đều cho rằng bản thân các bị cáo đã thực hiện theo đúng quy định của pháp luật, đề nghị hội đồng xét xử xem xét đưa ra phán quyết công bằng trước pháp luật.
Tuyên án các bị cáo vô tội và trả tự do cho các bị cáo.
Trong vụ án này có 13 bị cáo bị truy tố về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và 4 bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình tội phạm về trật tự xã hội đang có chiều hướng diễn biến phức tạp, nhất là án giết người.
Và điều đáng nói, không ít những vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Vâng, rất nhiều vụ án tương tự đã được chúng tôi phản ánh.
Mới đây lại có thêm một vụ án mạng xảy ra trên địa bàn huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Trong đó cả đối tượng và nạn nhân.
Đều là hàng xóm của nhau. Vụ việc này tiếp tục cảnh báo tình trạng mâu thuẫn nhỏ nhưng gây ra hậu quả lớn.
Hai gia đình là hàng xóm của nhau và còn đi chung một con ngõ tại thôn Bộ Đầu, xã Thống Nhất, huyện Thường Tín.
Một gia đình mở xưởng mộc nên thường gây ra tình trạng ồn ào, bụi bặm.
Tình trạng này đã gây bức xúc và khó chịu với nhà hàng xóm là Đào Chí Chiêm, sinh năm 1975.
Và đỉnh điểm là vào sáng ngày 20 tháng 7, hai bên gia đình đã mâu thuẫn, ẩu đả.
Chiêm đã dùng dao nhọn đâm chết người hàng xóm. Qua cái vụ việc trên thì là lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi cũng đã nhận định.
Vụ việc này là có tính chất là đặc biệt nghiêm trọng, là vụ trọng án.
Chúng tôi cũng đã tiến hành là tuyên truyền đến với người dân một số những cái nội dung cụ thể.
Để người dân có thể hiểu được bản chất của nội dung vụ việc.
Và từ đó cũng có những cái hiểu biết sâu sắc hơn về những cái mâu thuẫn bộc phát.
Ở trong cái cụm dân cư.
Trước đó cũng tại địa bàn huyện Thường Tín, do tranh chấp nơi đánh cá mà đối tượng Nguyễn Văn Luyện.
Tuổi, trú tại xã Minh Tân, đã tước đi mạng sống của người hàng xóm.
Từ hai vụ việc đã cho thấy những mâu thuẫn tưởng chừng nhỏ nhặt có thể giải quyết bằng cách trao đổi.
Đối thoại với nhau, nhưng các đối tượng đã hung hăng tìm đến bạo lực để rồi rơi vào tình cảnh.
Người mất mạng, kẻ vào tù. Đến lúc này thì mọi sự hối hận đều đã quá muộn màng.
Tình trạng đó đặt ra vấn đề đáng cảnh báo về hành vi ứng xử, đạo đức con người.
Gây bất an, lo lắng trong quần chúng nhân dân. Đây cũng là bài học với các cấp chính quyền địa phương.
Đặc biệt, ở cấp cơ sở, cần chủ động phát hiện và giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn.
Xung đột xảy ra trong cộng đồng.
Cư. Chuyện rất là nhỏ thôi, thế nhưng mà khi mà không có cái nhận thức, không kiềm chế được bản thân.
Thế là để xảy ra một cái hậu quả rất là đáng tiếc. Qua đây thì tôi cũng muốn là tuyên truyền.
Đấy, tất cả với bà con nhân dân, đặc biệt là với thôn quê. Chúng ta sống ở trong cái làng quê thì chúng ta.
Nên là trân trọng cái tình cảm chính quyền địa phương các cơ sở thì cũng là đây là một cái bài học đặc biệt.
Là cái chỗ mặt trận Tổ quốc hoặc là các ngành đoàn thể mà chúng ta cũng lên tuyên truyền vận động, nhắc nhở.
Làm sao mà để bà con từ các cái việc lớn là chúng ta có thể làm các cái việc nhỏ xuống. Thế còn các việc.
Nhỏ rồi đấy, không để cái diễn xảy ra những cái việc mà đáng tiếc như cái câu chuyện vừa rồi xảy ra.
Những vụ án mạng đau lòng xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhưng gây hậu quả lớn vẫn luôn là bài.
Học cảnh tỉnh những ai còn có thái độ ứng xử nóng vội, thiếu kiềm chế bản thân.
Đang chơi thì bất ngờ người anh nhặt được gói thuốc diệt chuột trên.
Nền nhà, tưởng kẹo liền bóc ra ăn cùng với người em. Hậu quả đã khiến cho người anh phải nhập viện trong.
Tình trạng nguy kịch, người em tử vong. Vụ việc này vừa xảy ra tại xã Quỳnh Vân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Chiều ngày 27 tháng 7, hai em nhỏ gồm một bé trai sinh năm 2015, bé gái sinh năm 2017.
Con của anh Nguyễn Xuân Cảnh, trú tại thôn 20 xã Quỳnh Văn, ở nhà chơi với nhau do bố mẹ đi vắng.
Tại đây, hai cháu bé phát hiện một gói thuốc diệt chuột tưởng là kẹo nên cùng bắt ra ăn.
Và chỉ một lúc sau, các cháu đã sùi bọt mép lăn ra ngất xỉu. Đến 18 giờ cùng ngày đi chợ về.
Vợ chồng anh Cảnh phát hiện bên cạnh hai con có một gói thuốc diệt chuột, liền đưa con đến bệnh viện.
Cấp cứu nhưng các cháu đã không qua khỏi, bé trai đang trong tình trạng nguy kịch. Công an xã Quỳnh.
Văn cho biết gói thuốc được gia đình mua về để diệt chuột nhưng chưa sử dụng, do cất không cẩn thận.
Bị rơi ra, hai cháu nhỏ nhặt được tưởng nhầm là kẹo nên ăn và sự việc thương tâm đã xảy ra.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 7 là ngày quốc tế bảo tồn hổ, là một trong số 13 quốc gia còn hổ.
Sinh sống ngoài tự nhiên, song số lượng hổ ở Việt Nam đang ngày càng suy giảm và có nguy cơ tuyệt.
Chủng rất cao. Đây cũng là thông tin chính trong tọa đàm số phận loài hổ và tình trạng bảo tồn các.
Loài nguy cấp ở Việt Nam được tổ chức tại Hà Nội. Tại tọa đàm, các chuyên gia, nhà quản lý đã cùng.
Nhìn nhận những số liệu đáng báo động liên quan đến tình trạng bảo tồn hổ tự nhiên tại Việt Nam.
Theo thống kê từ các chi cục kiểm lâm, năm 2001.
Quần thể hổ trong toàn quốc ước tính có thể còn hơn 100 cá thể, thế nhưng sau 10 năm.
Điều tra của Viện Sinh thái và Tài nguyên sinh vật năm 2011 cảnh báo số lượng hổ hoang dã của.
Việt Nam đã suy giảm nghiêm trọng, chỉ còn khoảng trên dưới 30 cá thể. Nghiêm trọng hơn.
Số liệu cập nhật năm 2016 cho thấy số lượng hổ ngoài tự nhiên có thể chỉ còn dưới 5 cá thể.
Và được đánh giá là loài đang có nguy cơ tuyệt chủng rất cao. Việt Nam đã có chương trình quốc.
Gia về bảo tồn hổ giai đoạn 2014-2022 nhằm bảo vệ bảo tồn hổ, sinh cảnh và con.
Mồi của hổ, góp phần ngăn chặn sự suy giảm, từng bước phục hồi, cải thiện và tăng số lượng.
Hồ tự nhiên đến năm 2022. Thế nhưng các chuyên gia đều đánh giá mục tiêu này là thách thức khó.
Vượt qua. Hiện tại Việt Nam vẫn chưa có số liệu thống kê, nghiên cứu về sự phân bố, khả năng.
Sinh tồn bảo tồn của loài hổ tự nhiên. Trong khi đó, thực trạng buôn bán hổ, các sản phẩm từ hổ.
Vẫn diễn ra phức tạp. Nhiều dự báo cho rằng sau sự biến mất của loài tê giác vào cuối năm 2010.
Thì hổ sẽ là loài thú lớn tiếp theo của Việt Nam được đưa vào danh sách tuyệt chủng trong tự nhiên.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu dùng.
CPI tháng 7 tăng 0,18% so với tháng trước. So với tháng trước, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ.
Tiêu dùng chính có 9 nhóm hàng tăng giá. Nhóm hàng hóa và dịch vụ khác có mức tăng cao nhất, tăng 0,.
Tiếp đó là nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống, giáo dục, văn hóa, giải trí và du lịch, đồ uống và thuốc lá.
May mặc, mũ nón, giày dép, thiết bị và đồ dùng gia đình, bưu chính viễn thông, thuốc và dịch vụ y tế.
Có hai nhóm hàng giảm giá, giao thông giảm 0,03%, nhà ở, điện nước và vật liệu xây dựng giảm 0,03%.
Theo Tổng cục Thống kê.
Chỉ số giá tiêu dùng tăng là do giá của một số nguyên liệu đầu vào có xu hướng tăng trở lại.
Mức lương cơ sở tăng, ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Đầu tháng 6 năm 2019, Ban Quản lý Dự án các công trình điện miền Nam SPMB đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức nghiệm thu, đóng điện, chính thức đưa vào vận hành đường dây 500 kV Vĩnh Tân, rẽ sông Mây, Tân Uyên.
Trước đó vào tháng 4 năm 2019, công trình đường dây 500 kV Vĩnh Tân, rẽ sông Mây Tân Uyên.
Mạch 3 Vĩnh Tân Sông Mây đã được nghiệm thu, đóng điện thành công, sau đó được tách ra để xử lý hành lang.
Việc đóng điện đưa vào vận hành đường dây 500 kV Vĩnh Tân, rẽ sông Mây Tân Uyên sẽ góp phần giải phóng công suất trung tâm điện lực Vĩnh Tân.
Tại tỉnh Bình Thuận vào hệ thống điện quốc gia, đáp ứng nhu cầu tăng trưởng phụ tải của khu vực miền Nam.
Tạo liên kết các nguồn điện lớn khác trong tương lai của khu vực Nam Trung Bộ như nhà máy điện Tích Năng, nhà máy Vân Phong.
Với hệ thống điện quốc gia, nâng cao tính ổn định, tin cậy cho hệ thống điện.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, trên tuyến đường sắt Bắc Nam đã xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng.
Tại một số địa phương trên cả nước.
đáng chú ý là tai nạn giao thông xảy ra đều là một vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng tại một số địa phương trên cả nước
Khách quan do các lối đi dân sinh trái phép còn tồn tại nhiều, cho đến chủ quan là do yếu tố về con người.
Mặc dù là trong thời gian vừa qua, các ngành chức năng cũng đã có nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu tình trạng mất an toàn giao thông.
Song hiệu quả vẫn chưa được như mong muốn, dẫn đến số vụ tai nạn tăng cao, số người chết, số người bị thương khó kiềm chế.
Sau đây là ghi nhận tại Quảng Ngãi.
Video ghi lại tại hiện trường vụ tai nạn giao thông thảm khốc giữa tàu hỏa XE1 đâm.
Ô tô taxi Mai Linh trong lúc điều khiển băng qua đường sắt vào chiều ngày 9 tháng 7 vừa qua.
Làm 3 người chết tại chỗ, 5 người bị thương nặng.
Theo các cơ quan chức năng, tại vị trí giữa đường ngang dân sinh giao nhau với đường sắt.
Không có barrier gác chắn, không có biển báo, biển cảnh báo.
Và vụ tai nạn giao thông trên cho thấy tài xế taxi không quan sát.
Cố tình vượt qua đường sắt khi tàu đang đến gần.
Nguyên nhân trực tiếp mà xảy ra các vụ.
Phương tiện qua nơi giao cắt với đường sắt thì thiếu chú.
nhiều lúc đó thì tàu lại không được cho người qua tàu
Chạm với đường sắt là.
Vừa xảy ra thì cái đoạn đường rác đó rất là thông thoáng, nhìn trên bản đồ rất là thông thoáng.
Và hai bên đường sắt thì đường sắt cũng đã đổ bê tông xi măng và đi qua lại cũng tương đối dễ dàng.
Tuy nhiên là cũng do cái sự chủ quan hay là ỷ lại của tài xế và những người đi qua vị trí này.
Theo số liệu thống kê của Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện tại, toàn tỉnh có 130 điểm giao nhau giữa đường sắt và đường ngang dân sinh.
Trong đó có tới 87 điểm bất hợp lý, chưa phù hợp với hành lang giao thông hiện tại.
Và không ít những đường ngang dân sinh tự mở để thuận tiện cho việc đi lại của người dân.
Thậm chí không ít vị trí người dân tự ý dỡ bỏ các tấm gác chắn để đi qua, gây nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Đa số như cũng đã nói trước đó thì người dân là.
Để phục vụ cái nhu cầu đi lại sinh hoạt thì cũng có như là làm nhà và công trình lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Rồi trồng cây làm che khuất cái tầm nhìn tại các cái đường ngang này cũng như là cái lối đi tự mở.
Thì để làm ảnh hưởng đến hoạt động giao thông của đường sắt.
Cũng còn một số các trường hợp dân vẫn cố tình xâm lấn đến cái hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Cũng như các vị trí đường ngang.
Thì những cái vị trí này chúng tôi phối hợp với địa phương có.
Cái vị trí đấy và cưỡng chế tháo dỡ, buộc phải trả lại cái hành lang cho cái đơn vị quản lý đường sắt.
Trong hơn 100 km đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi, chỉ có hơn 40 đường ngang giao nhau hợp pháp.
Trong số này chỉ có 16 đường ngang có người gác, 10 đường ngang có thiết bị cảnh báo tự động.
Đường ngang có biển báo, chưa tính đến hàng chục các đường ngang dân sinh tự mở.
Điều này cho thấy hành lang an toàn giao thông tại đây còn thiếu và chưa đồng bộ.
Nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Về cái công tác xử lý hàng năm thì cũng như là chúng tôi rất coi trọng cái vấn đề này.
Và cũng trong cái việc mà khắc phục lại các đường ngang này để cho nó chỉnh chu.
Thì cần phải tốn một khoản kinh phí cũng tương đối lớn.
Cho nên là Bộ Giao thông cũng như là Tổng Đường sắt cũng chỉ xử lý.
Chứ còn cái vị trí đường ngang qua địa bàn tỉnh thì có hàng trăm vị trí.
Nhiều vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng là bài học cho ngành đường sắt.
Trong việc kiểm tra, rà soát lại quy trình công tác, trách nhiệm.
Có lẽ đây không chỉ còn là cảnh báo nữa mà vụ việc đặt ra yêu cầu cấp thiết sự vào cuộc.
Của các cấp chính quyền, ban ngành chức năng với những biện pháp hữu hiệu nhất.
Để ngăn chặn tình trạng gia tăng các vụ tai nạn giao thông.
Tại các khu vực đường sắt giao với đường bộ.
Đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Bị cắt giảm do không có đủ các thông tin thuê bao hoặc là được kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Tình trạng sim giác, mua bán sim kích hoạt sẵn thông tin thuê bao đã giảm đáng kể.
Tuy nhiên vẫn còn tái diễn.
Trước thực trạng này, thì Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các nhà mạng.
Phải hoàn thành việc thu hồi sim giác trong tháng 9 năm nay.
Một ngày nhận được tin nhắn rác như thế này.
Anh Nguyễn Văn Cừ cảm thấy mình đang bị làm phiền.
Trong khi đó công việc bán hàng của anh thì thật bận rộn.
Sim rác này em nói chị vì nó nhiều các cái nó tung lên dư luận quá ảo mà vì nó những người ta đang.
Tiêu dùng mà người ta những nghe lời những cái tin rác người ta tung lên là dư luận là dân nó hay bị hoang mang. Hiện nay thì tôi thấy các tin nhắn rác thì nó báo tin nhắn đến tôi thấy rất là phiền.
Sim rác mà tràn lan ở trong cái thị trường Việt Nam thì tôi thấy rất là nguy hiểm.
Thế nên là chính phủ và nhà nước cũng có những cái chương trình để mà thu hồi.
Thì tôi thấy rất là tán thành và hoan nghênh.
Thể hiện quyết tâm giải quyết rứt điểm và triệt để vấn đề sim giác.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Sẽ tăng cường quản lý thông tin thuê bao.
Ngăn chặn tình trạng mua bán sử dụng sim kích hoạt sẵn.
Điểm mà gọi là điểm, trước đây chúng ta gọi là điểm đăng ký thông tin thuê bao.
Bây giờ chúng ta thống nhất lại là điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Mà chủ yếu là của chính các doanh nghiệp.
Sẽ có giải pháp để mà tạo điều kiện hơn cho người sử dụng có thể dễ dàng đăng ký.
Cho nên là trong cái dự thảo nghị định mới thì sẽ đưa ra những cái biện.
Để mà làm sao đủ sức răn đe hơn để doanh nghiệp có thể là hợp tác hơn.
Đặc biệt, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu doanh nghiệp xây dựng.
Và triển khai công nghệ tự động nhận dạng hình ảnh, ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Hỗ trợ gia tăng tính chính xác trong việc đăng ký thông tin thuê bao.
Hiện ứng dụng đang được các đơn vị thử nghiệm.
Đồng thời, người dân cũng cần có ý thức trong việc ngăn chặn sim giác.
Bằng cách không mua bán sim kích hoạt sẵn, không cho cá nhân hoặc các tổ chức.
Mượn giấy tờ để đăng ký thông tin thuê bao, sử dụng sim thuê bao đúng thông tin cá nhân.
Nếu thực hiện nghiêm túc.
Tin rằng sim giác sẽ được thu hồi hết, đem lại cho người dân sự thoải mái, yên tâm khi sử dụng.
Theo các quy định của pháp luật hiện nay.
Các cá nhân khi chuyển nhượng quyền sử dụng thuê bao cho cá nhân khác.
Mà không thực hiện thủ tục giao kết lại hợp đồng theo mẫu.
Ký kết điều kiện giao dịch với nhà mạng di động.
Thì sẽ bị coi là hành vi vi phạm pháp luật và có thể sẽ bị xử phạt hành chính lên đến 500.000 đồng.
Ngoài ra, khi xảy ra các hành vi vi phạm.
Pháp luật, các vụ án có liên quan tới số thuê bao di động do cá nhân hay tổ chức đứng tên chủ thuê bao.
Nhưng không trực tiếp sử dụng mà lại cho người có hành vi vi phạm pháp luật sử dụng.
Thì người đứng tên chủ thuê bao có trách nhiệm giải trình và chứng minh vô can khi cơ quan chức năng yêu cầu.
Thậm chí phải chịu trách nhiệm liên đới về hình sự nếu như hành vi vi phạm này gây hậu quả nghiêm trọng.
Người dùng sử dụng sim không chính chủ có nguy cơ bị mất số thuê bao đang sử dụng.
Khi người có thông tin thuê bao khiếu nại lên nhà mạng, có thể không nhận được sự hỗ trợ của nhà mạng.
Trong tương lai có thể không nhận được các ưu đãi của nhà mạng.
Không được sử dụng các dịch vụ gia tăng tiện ích như Mobile Money, định danh điện tử.
Có thể bị cắt liên lạc hoặc thậm chí cắt dịch vụ khi không đi đăng ký lại thông tin thuê bao theo yêu cầu của nhà mạng.
Cục Viễn thông kêu gọi người dân tham gia ngăn chặn sim rác, tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Bằng cách chỉ sử dụng sim thuê bao có thông tin đúng với thông tin cá nhân, tổ chức và mục đích sử dụng của mình.
Không mua bán sim kích hoạt sẵn, không cho các cá nhân tổ chức khác.
Mượn sử dụng giấy tờ của mình để đăng ký thông tin thuê bao.
Thực hiện các thủ tục giao kết lại hợp đồng theo mẫu, điều kiện giao dịch chung.
Để đảm bảo quyền lợi của chính bản thân mình, người dùng di động cần kiểm tra thông tin thuê bao của mình bằng các cách sau.
Cách 1, nhắn tin theo cú pháp TTTB gửi tới số 14.
Cách 2, truy cập vào công cụ kiểm tra thông tin thuê bao trực tuyến của nhà mạng.
cách ba gọi theo số tộc đài của nhà mạng để yêu cầu kiểm tra thông tin thuê bao
Số tổng đài của nhà mạng để yêu cầu kiểm tra thông tin thuê bao.
Nếu thông tin chưa chính xác, người dùng cần cập nhật lại thông tin thuê bao và giao kết lại hợp đồng theo đúng quy định.
Trực tiếp đến các điểm giao dịch của nhà mạng gần nhất để đăng ký thông tin.
Khi đi, người dùng cần mang theo một trong các giấy tờ tùy thân như chứng minh thư nhân dân, thẻ căn cước, hộ chiếu.
Nếu người dùng thiếu ảnh cá nhân, có thể chụp ảnh chân dung, chứng minh nhân dân.
Rồi gửi vào email hoặc bổ sung ảnh qua các ứng dụng di động của nhà mạng. Có thể thấy là đến thời điểm.
Khi mà các cơ quan chức năng vẫn đang đưa ra các biện pháp để xử lý sim rác.
Thì người dùng vẫn đang hết sức khó chịu khi nhận phải số lượng lớn tin nhắn rác, tin nhắn quảng cáo hàng ngày.
Chặn tin nhắn quảng cáo là một trong những mong muốn của đông đảo người dùng hiện nay.
Và sau đây sẽ là một số gợi ý để quý vị khán giả có thể tham khảo nhằm giảm bớt phiền hà liên quan đến tin nhắn rác.
Đối với các tin nhắn về thông báo dịch vụ, quảng cáo, thông tin khuyến mãi của nhà mạng.
Người dùng có thể từ chối nhận tin nhắn bằng cách chặn trực tiếp từ nhà mạng.
Qua các cú pháp tin nhắn hoặc gọi đến tổng đài.
Truy cập trang web chính thức của các nhà mạng để được hướng dẫn cụ thể.
Đối với tin nhắn từ các công ty làm nội dung qua các đầu số thuê lại của nhà mạng.
Trong đó, nội dung quảng cáo có mã công ty quảng cáo.
Có cú pháp từ chối nhận quảng cáo ở cuối tin nhắn.
Với những loại tin này, người dùng nếu không muốn tiếp tục nhận.
Có thể làm theo cú pháp hướng dẫn ở cuối tin nhắn để từ chối.
Đối với các tin nhắn từ sim giác không có cú pháp từ chối.
Người dùng có thể chuyển tiếp tin nhắn rác đến đầu số bốn.
Miễn phí do Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam.
Trực thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông quản lý.
Đơn vị này sẽ tiếp nhận, thống kê các tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo được chuyển về.
Trên cơ sở đó đưa ra những giải pháp, biện pháp hợp lý.
Để đề xuất phương án xây dựng chính sách nhằm góp phần quản lý tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo.
Trong phần tiếp theo, lại thêm một lái xe GrabBike bị cứa cổ cướp xe máy.
Đây là vụ cướp xe ôm Grab thứ hai xảy ra trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh chỉ trong vòng 2 tuần qua.
Nhiều trường đại học công bố mức điểm sàn thấp dưới 14 điểm.
Các trường lý giải về điều này ra sao?
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
được phát sóng từ hà nội tp hcm
6 giờ sáng hàng ngày trên kênh INTV.
Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với bản tin sáng phương Nam.
Với rất nhiều những thông tin cập nhật từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An vừa cho biết.
Thời gian qua thì công tác phổ biến công khai thông tin các dự án đầu tư công.
Và các dự án đầu tư ngoài ngân sách trên địa bàn còn hạn chế.
Dẫn đến nhiều chủ đầu tư đã vượt rào, không công bố thông tin dự án.
Hoặc là không cập nhật thông tin dự án, làm cho chính quyền địa phương và người dân.
Rất khó giám sát tiến độ thực hiện dự án.
Sở Xây dựng tỉnh Long An đưa ra khuyến cáo với các tổ chức cá nhân.
Cần thận trọng giao dịch bất động sản.
Cụ thể, người dân nên tìm hiểu thông tin dự án trước khi tiến hành đặt cọc giữ chỗ.
Để mua nhà ở, đất ở hình thành trong tương lai ở tỉnh này.
Trên thực tế, trên địa bàn tỉnh từng xuất hiện những dự án sai phép, không phép.
Hay dự án ma nhưng vẫn tiến hành bán hàng gây rủi ro cho người mua nền đất.
Tỉnh đã phát hiện nhiều sai phạm tại các dự án kinh doanh bất động sản.
Trong đó tập trung tại các địa bàn Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước và Cần Duộc.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An chỉ đạo tất cả các dự án đầu tư.
Bao gồm đầu tư công và ngoài ngân sách, phải công khai thông tin dự án.
Các bản thông tin dự án phải được in và lắp đặt tại chân công trình.
Đảm bảo mọi người dân đều đọc được thông tin theo quy định và đảm bảo mỹ quan.
Việc xác định vị trí để lắp đặt các bản thông tin dự án phải thống nhất với Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Còn với những dự án đang triển khai chưa lắp đặt bản thông tin dự án.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu chậm nhất đến ngày 30 tháng 8 năm 2019 phải lắp đặt xong các bản thông tin này.
Đối với các dự án sẽ triển khai, thời gian lắp đặt bản thông tin chậm nhất là 10 ngày.
Kể từ ngày chủ đầu tư nhận được giấy phép thỏa thuận địa điểm đầu tư hoặc quyết định đầu tư.
Chiến dịch mùa hè xanh tại thành phố Hồ Chí Minh đang vào những giai đoạn cao điểm.
Với nhiều hoạt động thiết thực và hiệu quả.
Ngoài xây dựng nông thôn mới, các chiến sĩ mùa hè xanh cũng đang xây dựng.
Nhiều sân chơi cho thiếu nhi trên địa bàn mình đóng quân.
Tại huyện Bình Chánh, hơn 20 chiến sĩ mùa hè xanh đang tiến hành xây dựng sân chơi.
Cho các em thiếu nhi trên địa bàn huyện.
Dưới bàn tay khéo léo của mình, những vật dụng tưởng chừng như bỏ đi.
Như lốp xe, chai nước để được biến tấu thành các trò chơi quen thuộc như đu quay.
Xích đu, khu vườn trồng cây xanh, khu tái chế rác thải, con đường bánh xe.
Tính đến nay, các chiến sĩ mùa hè xanh đã hoàn thiện được 4 sân chơi thiếu nhi.
Tại huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Nhà Bè và tỉnh Long An.
Sân chơi thiếu nhi còn lại tại tỉnh Bình Phước dự kiến sẽ được các chiến sĩ.
Bàn giao lại cho địa phương đi vào hoạt động vào đầu tháng 8.
Với quy mô hơn 100 m hai.
Những sân chơi này sẽ mở cửa miễn phí cho tất cả các em thiếu nhi.
Chiến dịch mùa hè xanh được thành phố Hồ Chí Minh phát động từ những năm 1900.
Với tên gọi là chiến dịch ánh sáng văn hóa hè.
Đến nay chiến dịch mùa hè xanh đã trải qua 26 năm.
Với hàng ngàn hoạt động công trình hiệu quả.
Như phổ cập ôn tập kiến thức văn hóa, kỹ năng bơi lội.
Vẽ trang trí tường bệnh viện, xây cầu, xây nhà cho người dân.
Một vụ cướp cổ tài xế xe GrabBike cướp tài sản nữa lại vừa xảy ra.
Tại quận Thủ Đức, tp Hcm.
Hung thủ là Trần Anh Hoàng, sinh năm 1996, ngụ Hà Nội.
Và đây là một vụ cướp xe ôm Grab thứ hai xảy ra trên địa bàn quận.
Chỉ trong vòng 2 tuần.
Ngày 29 tháng 7, Công an quận Thủ Đức cho biết đang tạm giữ đối tượng.
Trần Anh Hoàng để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
22 giờ tối ngày 28 tháng 7, do không có tiền tiêu xài.
Hoàng nhặt một con dao bỏ vào trong người.
Rồi tìm tài xế xe Grab để cướp tài sản. Em đang ở ngã ba Tân Vạn á, đang chở khách xuống.
Đó rồi em đang đường về thì nó ấy lại em, nó vẫy tay em lại, rồi nó mới nói là cho nó về Kha Vạn Cân.
Rồi em mới coi giá, rồi em báo với nó là.
về đó là khoảng sáu mươi ba
63 ngàn, nó ok, nó đi.
Rồi sau vô đoạn này nó kêu em dừng lại.
Nó đưa dao lên, nó vừa kế của em nó cắt.
Em lấy tay em chụp.
Em chụp em giật ra thì nó bị đâm ngay tay.
Xe bổ xuống rồi em mới khống chế nó rồi em kêu lên.
Rồi có mấy người dân ra.
Người ta hỗ trợ.
Đây là vụ cướp xe grab thứ hai trên địa bàn quận Thủ Đức.
Chỉ trong 2 tuần qua.
Các đối tượng đều là những kẻ từng có tiền án tiền sự.
Và thủ đoạn đều là gọi xe.
Không thông qua ứng dụng để che giấu thân phận.
Trước có một tiền án là trộm cắp.
Thì em hồi trước làm ở Thủ Đức này.
Thì em bắt anh Grab đấy xuống Thủ Đức này.
Thì lúc vào đường.
40 thì bắt đầu em ngồi đằng sau, em dí dao vào cổ anh ấy.
Anh quay lại.
Không máy dao cứa vào gáy anh ý.
Trong lúc giằng co đấy là con dao chạm vào tay trái của anh ấy.
Tại em bắt khách cũng qua Grab á.
Market ngoài nên nó không an toàn.
Mà sau không dám nữa.
Đâu có ai gọi trên app thì đi.
Còn là ngoài là không có bắt nữa.
Muốn kiếm thêm một tí mà.
Cùng tin già hóa non.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra công an quận Thủ Đức tiếp tục làm rõ.
đây cũng là lời cảnh
Lời cảnh báo đối với các tài xế xe ôm công nghệ.
Cần tự bảo vệ bản thân bằng cách trang bị cho mình các kỹ năng phòng chống tội phạm.
Và đặc biệt.
Không nên đón trả khách không thông qua ứng dụng.
Hạn chế đón trả khách vào thời điểm khuya vắng người.
Kính thưa quý vị.
Mùa tuyển sinh năm nay.
Nhiều trường đại học.
Phân hiệu trường đại học trên cả nước công bố mức sàn thấp dưới 14 điểm.
Khiến cho Bộ Giáo dục Đào tạo phải ra khuyến cáo.
Vì sao lại có tình trạng như thế này?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại trường Đại học Bạc Liêu.
Hầu hết các ngành bậc đại học năm nay có điểm sàn 13.
Riêng hai ngành chăn nuôi và bảo vệ thực vật có điểm sàn chỉ 12.
Trường Đại học Nội vụ Hà Nội công bố điểm sàn của trường giao động từ 12 đến 17.
Tại trường Đại học Cửu Long.
Ngoại trừ hai ngành sức khỏe theo điểm sàn của bộ là 18.
Các ngành còn lại của trường đều có điểm sàn là 12,5.
Các ngành đào tạo tại hai phân hiệu của trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm.

Và Ninh Thuận có điểm sàn chỉ từ 13 và Bộ Giáo dục Đào tạo đã đưa ra khuyến cáo đối với các trường có điểm sàn thấp.
Việc mà đề nghị các trường có cái giải trình này theo quan điểm của tôi.
Theo quan điểm cá nhân thì đó là việc làm cần thiết.
Tại vì cái điểm sàn, cái việc này là sẽ nhắm vào hai đối tượng.
Đối tượng thứ nhất là một số trường thường hàng năm nó có mức điểm chuẩn tương đối cao, thậm chí rất cao.
Nhưng mà lại đưa ra điểm sàn quá thấp.
Thì như vậy nó ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của thí sinh.
Đối tượng thứ hai là đối với hai phân hiệu của trường.
Cũng như các cái phân hiệu của các trường đại học khác.
Rồi như các trường đại học ở địa phương thì kỳ tuyển sinh đang còn gặp nhiều khó khăn.
Do đó cái mức điểm điểm sàn thì xác định là thấp hơn ở trường cũng tương đối.
Ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo lên tiếng về mức điểm sàn thấp.
Nhiều trường đã chủ động nâng mức điểm sàn lên 14 điểm.
Tuy nhiên, động thái này có thể gây khó và đẩy thí sinh vào thế việt vị.
Nếu đã điều chỉnh nguyện vọng trước khi trường công bố lại mức điểm sàn xét tuyển mới.
Mà nếu mà các trường mà đã đưa ra mức điểm sàn ban đầu, đã xác định là mức điểm sàn đó.
Nhưng mà sau khi mà nếu mà điều chỉnh theo hướng mà tăng lên á.
Thì điều đó nó sẽ vi phạm quy chế.
Tại vì các em thí sinh đã điều chỉnh nguyện vọng và chỉ được phép điều chỉnh một lần thôi.
Do đó những em đã điều chỉnh rồi mà bây giờ nâng điểm sàn lên.
Thì như vậy là thiệt thòi và ảnh hưởng đến quyền lợi của thí sinh.
Điểm sàn là điểm để nhận hồ sơ.
Và sau đó thì tùy thuộc vào cái số lượng các em đăng ký.
Và nhà trường sẽ đưa ra một cái mức điểm chuẩn.
Nó phù hợp với cái tình hình đăng ký thực tế của các em.
Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết Bộ chỉ quy định ngưỡng điểm đảm bảo chất lượng đầu vào.
Điểm sàn với khối đào tạo giáo viên và sức khỏe.
Các trường thuộc khối đào tạo khác tự chủ trong phương thức xét tuyển.
Trong đó có việc xác định điểm.
Và Bộ chỉ khuyến cáo các trường không nên xem chỉ tiêu tuyển sinh là căn cứ để xác định điểm sàn.
Dẫn tới việc xác định điểm sàn quá thấp, không đảm bảo chất lượng.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào.
Tạo, thí sinh sẽ được điều chỉnh nguyện vọng đến ngày 31 tháng 7 trước 17 h ngày 2 tháng 8.
Thí sinh kiểm tra kết quả điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Đêm ngày 29 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đạo diễn Trần Vi Mỹ đã đem đến một đêm nghệ thuật mãn nhãn.
Mang tên là Beauty's Choice.
Và đây cũng là lần trình diễn âm nhạc hiếm hoi của diễn viên MC Trấn Thành.
Đêm nghệ thuật Beauty's Choice mong muốn tôn vinh giá trị của vẻ đẹp khỏe mạnh khoa học.
Do đó tất cả các tiết mục có nội dung xoay quanh nhan sắc với nhiều tiết tấu.
Từ sâu lắng đến sôi động.
Đêm nhạc quy tụ nhiều giọng ca được yêu mến hiện nay.
Như Thanh Hà, Ý Lan, Quang Dũng, Bảo Anh, Quốc Thiên.
Đặc biệt có màn trình diễn song ca Niệm phút cuối giữa Trấn Thành và ca sĩ Thanh Hà.
Thông qua các tiết mục, đạo diễn Trường Viên Mỹ hy vọng truyền đi thông điệp tôn vinh nét đẹp hiện đại.
Hướng khán giả đến những phương thức làm đẹp an toàn, đảm bảo sức khỏe lâu dài.